Bản tinh vi, các đối tượng dễ dàng chiếm đoạt tài sản của nạn nhân. Trong thời gian từ đầu năm đến cuối năm 2022, nhóm đối tượng này chiếm đoạt của nhiều nạn nhân hơn 1 tỷ đồng. 27 năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên phạt hai vợ chồng bị cáo Phan Thị Thủy và Lâm Văn Bình cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ năm 2014 đến năm 2017, Bình và Thủy có kinh doanh quán ăn tại thành phố Vị Thanh.
Do việc kinh doanh không được hiệu quả nên Thủy và Bình đã vay và mượn, chơi hụi với nhiều người để lấy tiền duy trì quán ăn và tiêu xài cá nhân.
Đến tháng 8 năm 2017, vợ chồng Bình không còn khả năng trả nợ nên bỏ trốn khỏi địa phương.
Tháng 6 năm 2022, được cơ quan công an vận động, Thủy và Bình đã ra đầu thú và khai nhận qua việc vay mượn và chơi hụi đã chiếm đoạt của 10 người với tổng số tiền 1,8 tỷ đồng.
Sau khi nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên phạt Phan Thị Thủy 14 năm tù, Nguyễn Văn Bình 13 năm tù cùng về tội lạm dụng tín nhiệm để chiếm đoạt tài sản.
Và buộc các bị cáo có trách nhiệm trả lại số tiền đã chiếm đoạt của các bị hại.
Một vụ vận chuyển 1 tấn đường nhập lậu vừa bị các đơn vị thuộc Bộ đội Biên phòng An Giang phát hiện và bắt giữ.
Trước đó vào tối ngày 21 tháng 2, tổ công tác gồm các lực lượng trên tổ chức tuần tra kiểm soát trên địa bàn bằng thuyền máy đến khu vực huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Tổ công tác phát hiện một người đàn ông đang chạy thuyền máy hướng từ thành phố Châu Đốc vào có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã kiểm tra và phát hiện trên thuyền máy có 20 bao đường cát nhãn hiệu nước ngoài, tổng trọng lượng 1 tấn.
Qua khai thác nhanh, đối tượng khai nhận là Lê Trọng Ân. Ân khai nhận chở số hàng trên để lấy tiền công.
Tổ công tác đưa đối tượng, phương tiện, tăng vật về đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên để tiếp tục xử lý.
Công an huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình vừa điều tra và bắt giữ đối tượng có hành vi khai thác cát trái phép trên tuyến sông Hồng.
Qua công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, đội cảnh sát hình sự công an huyện Vũ Thư bắt quả tang phương tiện vận tải thủy biển số NP.
Do Vũ Văn Đức là chủ tàu thuê lái đang có hành vi khai thác cát trái phép trên tuyến sông Hồng thuộc địa phận xã Tân Lập, huyện Vũ Thư.
Tại cơ quan điều tra, Vũ Văn Đức khai nhận từ tháng 5 năm 2022 đến ngày 10 tháng 1 năm 2022.
Đã thuê các đối tượng khai thác trái phép 2.510 mét khối cát, tương đương với hơn 300 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũ Thư đã khởi tố và bắt giam đối với Vũ Văn Đức về hành vi vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Thưa quý vị, Ngân hàng Nhà nước vừa chỉ đạo các tổ chức tín dụng phải lập đường dây nóng để tiếp nhận phản ánh, kiến nghị của doanh nghiệp.
Và phải trả lời rõ ràng về việc cấp tín dụng cho từng trường hợp cụ thể.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu chi nhánh tỉnh, thành phố, các tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nhà nước và nước ngoài.
Tiếp tục đẩy mạnh triển khai chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp tại các địa phương.
Hỗ trợ tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp tiếp cận vốn tín dụng ngân hàng.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh chủ động phối hợp với Sở Kế hoạch và Đầu tư, các sở ban ngành và hiệp hội có liên quan tại địa phương.
Ra soát tình hình tiếp cận vốn vay của các doanh nghiệp, nắm rõ thông tin về các doanh nghiệp không tiếp cận được vốn vay ở ngân hàng nào.
Doanh nghiệp không đủ điều kiện hay ngân hàng không cho vay và nguyên nhân không tiếp cận được.
Ngân hàng nhà nước chi nhánh cũng phải lập đường dây nóng, đó là điện thoại hoặc là email để tiếp nhận phản ánh và kiến nghị của người dân và doanh nghiệp.
Yêu cầu các ngân hàng thương mại trên địa bàn có trách nhiệm xử lý, trả lời người dân, doanh nghiệp và báo cáo kết quả xử lý về ngân hàng nhà nước.
Đồng thời, báo cáo kết quả triển khai các nội dung trên về Ngân hàng Nhà nước trước ngày 28 tháng 2 để tổng hợp báo cáo.
Bộ Tài chính đang lấy ý kiến đóng góp, góp ý về việc đề nghị xây dựng dự thảo dự án luật thuế tiêu thụ đặc biệt sửa đổi.
Và đáng chú ý là cơ quan này đề xuất nghiên cứu tăng thuế suất thuế tiêu thụ đặc biệt đối với một số mặt hàng có hại cho sức khỏe.
Ví dụ như là thuốc lá và rượu bia để hạn chế nhập khẩu, sản xuất và tiêu dùng.
Bộ Tài chính cho biết bia và rượu đã được tăng thuế tiêu thụ đặc biệt theo lộ trình.
Như thuế tiêu thụ đặc biệt đối với bia là 50% được áp dụng từ năm hai nghìn.
Nhưng tình hình sử dụng rượu bia ở Việt Nam vẫn ở mức cao nhất Đông Nam Á và có xu hướng tăng nhanh.
Mặt khác, mức thuế suất đối với rượu bia ở Việt Nam còn ở mức thấp.
Theo tính toán của Tổ chức Y tế Thế giới, mức thuế suất mới chiếm khoảng 30% giá bán lẻ.
Trong khi ở nhiều nước thì tỷ lệ này chiếm 40.
Vì vậy, nhằm giảm tiêu thụ rượu bia.
Và hạn chế lạm dụng rượu bia.
Thời gian tới, Bộ Tài chính cho rằng cần tăng thuế tiêu thụ đặc biệt đối với rượu bia.
Ngoài rượu bia, Bộ Tài chính đề xuất đánh thuế tiêu thụ đặc biệt đối với đồ uống có đường.
Với mức thuế xuất phù hợp để góp phần định hướng tiêu dùng.
Thưa quý vị, việc lắp đặt thiết bị giám sát hành trình tàu cá.
Gọi tắt là thiết bị VMS đối với tàu cá đánh bắt xa bờ.
Được coi là một trong những giải pháp quan trọng nhằm nhanh chóng xóa thẻ vàng.
Của Ủy ban châu Âu EC về chống khai thác bất hợp pháp đối với mặt hàng thủy sản Việt Nam.
Nhận thức rõ được điều này thì thời gian qua, lực lượng cảnh sát biển thường xuyên phối hợp.
Cùng với các cơ quan chức năng đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động để ngư dân nhận thức rõ.
Việc lắp đặt thiết bị giám sát hành trình nhằm đảm bảo an toàn cho hoạt động khai thác thủy sản.
Người và tài sản của ngư dân.
Toàn tỉnh Kiên Giang có hơn 9.800 tàu cá có chiều dài từ 6 mét trở lên.
Trong đó tàu cá có chiều dài từ 15 mét trở lên đánh bắt xa bờ là 3.885 tàu.
Qua gần 5 năm thực hiện IUU gỡ thẻ vàng, những nỗ lực của tỉnh Kiên Giang.
Đã được đoàn thanh tra Ủy ban châu Âu ghi nhận đánh giá cao. Thì tôi có thiết bị như là hộp đen, rồi cũng như là bộ đàm đó với mà rồi sóng wifi mạng bên Vina thì cũng có thể liên hệ được trực tiếp, lúc nào cũng có. Tôi thì cũng như nhận thức cái IOU gì đó của bên biên phòng.